Tất cả đồng chí Vương Đình Huệ nhấn mạnh toàn thành phố tuyệt đối không được lơ là, chủ quan, không để bị động, bất ngờ.
Nhưng cũng không quá hoang mang, tin tưởng vào khả năng của Việt Nam, của thành phố trong công tác kiểm soát dịch.
Một trong những giải pháp hàng đầu là phải cách ly ở mọi cấp độ đối với những người có nguy cơ lây nhiễm.
Từ cách ly tập trung đến cách ly tại gia đình, cộng đồng.
Bộ Tư lệnh Thủ đô và các đơn vị liên quan phối hợp chăm lo sức khỏe cho những người cách ly.
Bảo đảm điều kiện ăn ở tốt nhất cho bà con cũng như người nước ngoài trong khả năng của thành phố.